Tại Liên bang Nga và là người có tài đầu tư kinh doanh, với mức lãi suất từ 40 đến 50% một năm do Hải vẽ ra. Trong một năm, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015, có 2.574 cá nhân ký 8.303 hợp đồng góp vốn với tổng số tiền huy động theo phiếu thu là 2.725 tỷ đồng.
Phần lớn số tiền được Hải sử dụng vào mục đích cá nhân, hiện bị mất hoàn toàn khả năng thanh toán cho các nhà đầu tư.
Tổng số người bị hại đã đến khai báo tại cơ quan điều tra là 496 người, với số tiền chiếm đoạt là 455 tỷ đồng.
Tổng số tiền của các bị hại đề nghị được bồi thường theo hợp đồng thỏa thuận là hơn.
tổng số tiền của các bị hại đề nghị được bồi thường theo hợp đồng